Vào khuya ngày hôm qua, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra tại ngã tư quốc lộ 14 và đường Nguyễn Huệ, đoạn qua khu phố 1, phường Tân Đồng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe khách dường nằm chở hàng chục hành khách va chạm với xe tải ngay giữa ngã tư khiến hàng chục người bị thương, trong đó một số người bị thương rất nặng.
Vào khoảng 23 h 45 phút khuya cùng ngày, chiếc xe khách giường nằm chưa rõ người điều khiển lưu thông trên đường Nguyễn Huệ, hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Đắk Nông.
Đến ngã tư giao nhau giữa quốc lộ 14 với đường Nguyễn Huệ thuộc khu phố 1 phường Tân Đồng, bất ngờ đâm nhau với xe tải lưu thông trên quốc lộ 14.
Cú va chạm quá mạnh khiến cả hai xe văng qua bên đường đối diện, tài xế xe tải bị văng xuống đường, hàng chục hành khách trên xe khách hoảng loạn.
Vụ tai nạn khiến hai tài xế và hàng chục hành khách bị thương, trong đó tài xế xe tải và một số người khác bị thương rất nặng.
Chiếc xe tải biến dạng hoàn toàn phần đầu, xe khách hư hỏng nặng. Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.